Thưa quý vị, vào tối qua ngày 6 tháng 12 thì trận mở màn của đội tuyển Việt Nam với Lào.
Trong khuôn khổ AFF Suzuki Cup 2020 nhận được sự chú ý rất lớn của người hâm mộ.
Có thể nói khán giả rất vui trước chiến thắng của đội tuyển Việt Nam.
Tuy nhiên thì niềm vui đó không trọn vẹn khi ngay đầu trận đấu.
Nền tảng YouTube đã tắt âm thanh khi tuyển Việt Nam thực hiện nghi lễ hát quốc ca.
Vụ việc khiến dư luận bức xúc, khó hiểu và đặt ra câu hỏi.
Vì đâu mà quốc ca Việt Nam bị ẩn vì lý do tác quyền?
Vì lý do bản quyền âm nhạc, chúng tôi buộc lòng phải tắt tiếng ở phần lễ chào cờ.
Sau lễ chào cờ, tín hiệu âm thanh sẽ trở lại bình thường, mong quý vị khán giả thông cảm.
Đây là dòng chữ hiện lên trên màn hình trong phần lễ chào cờ của hai nước.
Sự việc này xảy ra khiến chị Hoa cũng như nhiều khán giả theo dõi trên nền tảng trực tuyến YouTube bức xúc.
Thực sự là rất là bất ngờ và cảm thấy là một cái lý do đưa ra là vì vấn đề bản quyền.
Mà có thể là tắt đi cái tiếng của.
Quốc ca của một đất nước.
Chúng ta cũng phải lên làm rõ là lý do tại sao và ai là những người mà đã xâm phạm.
Cái quyền và những cái bản quyền này để làm cho là và yêu cầu là họ phải là dừng lại luôn.
Thực ra là tôi mong muốn là sự việc này sẽ không xảy ra một lần nào nữa.
Bởi vì quốc ca là một cái phần tinh thần của tất cả người dân Việt Nam.
Vào mỗi một trận bóng thì phần quốc ca là mọi người đều rất là chờ đợi.
Và rất là mong muốn là cùng hòa con tim với các cầu thủ để có thể truyền nhiệt đến cho mọi người.
Trên khắp các cộng đồng mạng, hàng ngàn người đã chia sẻ, lên tiếng bày tỏ sự bức xúc.
Khi bài hát quốc ca lại thuộc sở hữu bản quyền của một đơn vị.
Với ca khúc Tiến quân ca, gia đình nhạc sĩ Văn Cao khẳng định.
Gia đình đã hiến ca khúc Tiến quân ca cho nhà nước, nhân dân để tất cả mọi người có thể sử dụng.
Tôi nghe mà tôi nói thật với các anh là tôi thấy một cái chuyện nó vô lý.
Nó đã vô lý rồi còn hài hước.
Gia đình đã trao bài Tiến quân ca này cho Quốc hội.
Chỉ có nhân dân mới là người gìn giữ, bảo vệ.
Có thể thấy đây là sự cố hy hữu khi khán giả không được nghe quốc ca.
Trong trận đấu của đội tuyển Việt Nam trên nền tảng YouTube.
Thực tế, nếu theo dõi trận đấu trên sóng truyền hình.
Thì khán giả vẫn có thể nghe rõ bài hát Tiến quân ca.
YouTube có cung cấp một công cụ rà soát bản quyền gọi là Content ID.
Dành riêng cho các mạng đa kênh để bảo vệ và quản lý bản quyền cho các đối tác của họ.
Thì để sử dụng công cụ Content ID này.
Các mạng đa kênh phải cam kết rằng tất cả các sản phẩm mà mình đăng ký trên Content ID.
Bắt buộc là sản phẩm độc quyền trên các lãnh thổ mà mình đã đăng ký.
Chính việc chưa kiểm tra kỹ về độc quyền của các mạng đa kênh.
Cũng như là các đối tác đã dẫn đến việc lạm dụng công cụ Content ID.
Cũng như là chủ sở hữu bản quyền bị đánh bản quyền trên chính tác phẩm của mình.
Mặc dù không có ủy quyền cho bất cứ một ai.
Và điều này không chỉ.
Xảy ra ở Việt Nam mà còn xảy ra ở các nước khác nữa.
Đó là lý do mà YouTube luôn luôn có một cái quy trình để giải quyết xung đột bản quyền.
Hiện nay có rất nhiều đơn vị sản xuất bản ghi Tiến Quân ca cả trong nước và ngoài nước.
Theo luật bản quyền, nhà sản xuất ra bản ghi âm là người nắm giữ phần quyền bản ghi.
Còn nhạc sĩ, người sáng tác bài hát nắm giữ quyền tác giả hay còn gọi là tác quyền.
Như vậy, quyền tác giả quốc ca vẫn thuộc về nhà nước và nhân dân Việt Nam.
Nhưng nhà sản xuất bản ghi âm.
Có quyền đòi hỏi bản quyền cho bản ghi mà họ thực hiện.
Đối với các tổ chức hoặc là cá nhân đã đầu tư kỹ thuật hoặc là tài chính.
Để sản xuất tạo ra các bản ghi âm, ghi hình của bài Tuyến Quân Ca.
Thì họ sẽ được pháp luật bảo hộ các quyền đối với các bản ghi âm, ghi hình đó.
Và đây gọi là cái quyền liên quan đến quyền tác giả.
Các tổ chức và cá nhân khác muốn sử dụng, truyền đạt các bản ghi âm, ghi hình này đến công chúng.
Thì phải được sự đồng ý của các tổ chức.
Hoặc là cá nhân là chủ sở hữu của các bản ghi này.
Sự việc lần này cho thấy nếu ban tổ chức sân sử dụng bản ghi có bản quyền.
Thì các kênh YouTube ở Việt Nam tiếp sóng trận đấu sẽ không phải tắt tiếng.
Tránh việc vi phạm dẫn đến thiệt hại về kinh tế cũng như gây bức xúc cho khán giả.
Rõ ràng không ai được phép dùng tài sản quốc gia để trục lợi cho mục đích cá nhân.
Song khi đã hội nhập toàn cầu, Việt Nam cần chấp hành luật chơi quốc tế.